Tối nay mùng 7 tháng 10 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Liên hiệp hữu nghị.
đã tổ chức lễ kỷ niệm hai mươi năm năm thiết lầm quan hệ ngoại giao việt nam hoa kỳ một nghìn chín trăm chín mươi năm hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Việc bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ là một quyết định quan trọng của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Khép lại một thời kỳ khó khăn và mở ra giai đoạn mới đầy hứa hẹn.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ ngày càng phát triển sâu rộng và thực chất.
Thương mại song phương tăng gấp 170 lần kể từ năm 1995, đạt gần 80 tỷ đô la Mỹ.
Giao lưu nhân dân giữa hai nước ngày càng nhộn nhịp với hàng triệu lượt người qua lại du lịch, thăm hỏi hàng năm.